Có thể nói năm 2018 là năm có nhiều đột phá trong công tác xét xử, thể hiện hiệu quả công cuộc cải cách tư pháp.
Tuy nhiên vẫn còn đó nhiều tồn tại, nhất là vẫn còn có một số cán bộ ngành tư pháp vi phạm pháp luật.
Tỷ lệ án oan, bót lọt vẫn còn cao.
Tỷ lệ giải quyết các án hành chính và giải quyết đơn đề nghị giám đốc thẩm, tái thẩm chưa đạt yêu cầu.
Còn có trường hợp áp dụng pháp luật không đúng, tiến độ giải quyết án chậm, thời gian kéo dài.
Tổ chức bộ máy của tòa án còn có những bất cập.
Lý, vẫn để xảy ra một số trường hợp cán bộ công chức tòa án có hành vi vi phạm pháp luật phải bị xử lý kỷ luật.
Và thậm chí bị xử lý về pháp luật.
Để xảy ra một số trường hợp bắt tạm giữ về hình sự sau phải trả tự do.
Một số trường hợp đình chỉ do hành vi của bị can không cấu thành tội phạm.
Tỷ lệ trả hồ sơ để điều tra bổ sung giữa các cơ quan tiến hành tố tụng trung ương còn cao.
Còn để xảy ra một số bị cáo tòa án cấp sơ thẩm tuyên không phạm tội.
Tuy nhiên, Viện Kiểm sát đã kháng nghị theo hướng có tội và đã được tòa chấp nhận 50%, số còn lại đang xem xét.
Theo đánh giá của chuyên gia nước ngoài, Việt Nam đã đạt được nhiều kết quả đáng khích lệ trong cải cách tư pháp.
Song vẫn cần cố gắng nhiều hơn.
Việt Nam đang trong quá trình tư vấn với các nhóm liên quan xây dựng báo cáo định kỳ phổ quát.
Và đây là thời kỳ quan trọng để Việt Nam rà soát, xem lại các kiến nghị của các nước thành viên.
Để thực hiện tốt nhất quyền tiếp cận của mọi người.
Dân. Đánh giá lại năm 2018, những người trực tiếp tham gia vào quá trình tố tụng là các thẩm phán.
Luật sư cũng đánh giá đây là một năm có nhiều dấu ấn cải cách tư pháp.
Qua đó giúp cho những người thực thi cán cân công lý ngày càng có điều kiện làm tốt nhiệm vụ của mình. Năm 2018 là một năm mà có những các cái dấu.
Quan trọng về vấn đề thực hiện cải cách tư pháp. Nhưng mà qua những các cái vụ án mà từ đầu năm, những cái đại án mà xét xử.
Thì các luật sư tham gia để thực hiện cái nhiệm vụ của mình.
Và nó đã thực hiện được cái nguyên tắc tranh tụng.
Thì thông qua đó thì cái kết quả của những các cái phiên tòa.
Thì nó cũng là góp phần vào cho cái công cuộc cải cách tư pháp.
Và đồng thời là sự vào cuộc của người dân.
quan tâm đến việt nam
Vấn đề này để mà có cái tiếng nói chính thống ở trên các cơ quan, cái phương tiện thông tin đại chúng.
Đến với nghị trường Quốc hội, đến với các cơ quan tư pháp.
Thì cái vấn đề cải cách tư pháp nó càng được đẩy mạnh hơn.
Với tư cách là thẩm phán Tòa án nhân dân tối cao.
Thì chúng tôi cũng cá nhân cũng là một thành viên của hội đồng thẩm phán trong số 17 thành viên.
Và tôi đánh giá là trong những thời gian gần đây.
Thì tòa án đã có rất nhiều.
Những cái nỗ lực cố gắng để đưa ra những cái biện pháp, giải pháp.
Và nhất là 14 cái giải pháp mà tòa án đã đưa ra để mà giải quyết.
Thứ nhất là giải quyết được cái tỷ lệ án rất là cao.
Thứ hai là đưa vào những nội dung cải cách.
Ví dụ như là áp dụng án lệ, ví dụ như là hòa giải.
Ví dụ như là đưa vào cái bộ quy tắc đạo đức thẩm phán.
Có thể nói.
Với kết quả đáng ghi nhận trong năm hai nghìn.
Hy vọng năm 2019 tới đây.
Những người thực hiện nhiệm vụ thực thi công lý, đem lại công bằng cho người dân.
Sẽ có thêm nhiều động lực, nhiều cơ sở pháp lý vững chắc.
Để vững bước trên con đường cải cách mà Đảng và Nhà nước ta đã đưa ra.